Sáng nay ngày 3 tháng 2, Báo Nhân dân đã tổ chức meeting trọng thể kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Dự lễ meeting có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, các đồng chí phó tổng biên tập, ủy viên ban biên tập và toàn thể cán bộ phóng viên của báo.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Thuận Hữu điểm lại quá trình phát triển của Đảng từ ngày ra đời mùng 3 tháng 2 năm 1930 đến nay và khẳng định.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt vĩ đại, là mốc son trói lọi trên con đường phát triển của dân tộc ta 87 năm qua.
Dù con đường đi lên có lúc quanh co phức tạp, nhưng do có bản lĩnh vững vàng, thực sự khiêm tốn cầu thị, Đảng ta nghiêm túc tự phê bình, sửa chữa khuyết điểm, được nhân dân tin yêu ủng hộ.
Cho nên Đảng đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua mọi khó khăn, thử thách, giành nhiều thắng lợi to lớn.
Năm 2017, tiến tới kỷ niệm 66 năm ngày báo Nhân dân ra số đầu, đồng chí Thuận Hữu nhấn mạnh, cán bộ đảng viên, những người làm báo Nhân dân quyết tâm thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của báo.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng các ấn phẩm và chương trình truyền hình cả về nội dung và hình thức, tuyên truyền có trọng tâm trọng điểm, sinh động hấp dẫn trên các ấn phẩm theo đúng chức năng nhiệm vụ, tôn chỉ mục đích của báo.
Cũng nhân dịp này, Đảng ủy Báo Nhân dân đã trao tặng các quyết định khen thưởng dành cho các tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.